Thông tin liên quan đến vụ việc bé gái 3 tuổi bị bạo hành bằng nhiều đinh nhọn găm trong đầu tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam với Nguyễn Trung Huyên về hành vi giết người.
Nguyễn Trung Huyên là người tình của mẹ cháu bé.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 18 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất nhận được tin báo về việc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận một ca cấp cứu là bé gái 3 tuổi trong tình trạng nguy kịch.
Kết quả chụp phim cho thấy có 9 đinh nhọn găm trong đầu.
Sau khi tiếp nhận, xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ việc, Ban Giám đốc Công an thành phố đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc tổ chức điều tra.
Tiếp đó, ngay trong ngày 18 tháng 1, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng liên quan là Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1992, hộ khẩu tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Căn cứ và tài liệu điều tra ban đầu và lời khai nhận của các đối tượng cho thấy.
Nguyễn Trung Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.